Các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam và huyện Phước Sơn vẫn tiếp tục công tác tìm kiếm 4 người còn đang mất tích ở xã Phước Lộc.
Song hiện các đơn vị đang gấp rút chạy đua với thời gian trước khi cơn bão số 10 đổ bộ.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều phương án để tìm kiếm tại thôn 1 xã Phước Lộc.
Đây là một trong hai cán bộ của xã bị vùi lấp khi đang làm nhiệm vụ sơ tán dân đi tránh trú bão số 9.
Ngoài ra, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam, Ban chỉ huy quân sự huyện Phước Sơn đảm nhiệm công tác tìm kiếm tung tích của 3 người tại thôn 3, xã Phước Lộc.